Xin kính chào quý vị và các bạn.
Phía Đông Bắc Bộ chịu tác động nhẹ của vùng áp thấp nóng ở phía Tây.
Đồng thời do chịu ảnh hưởng của đới gió đông nam nên trời nhiều mây.
Đêm nay sẽ có mưa vài nơi.
Sáng mai có mưa phùn và sương mù.
Trưa chiều giảm mây, trời hứng nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ phổ biến là 27 ba mươi độ.
Có nơi cao hơn.
Dự báo khả năng từ chiều tối và đêm mai.
Khu vực này sẽ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh và rãnh thấp.
Khiến cho nhiệt độ giảm dần và có mưa.
Sang ngày 23 và ngày 24, mưa vẫn duy trì.
Còn nhiệt độ sẽ giảm mạnh khoảng 5 đến 7 độ.
Cao nhất không quá 25 độ.
Trong ngày mai, khu vực phía Tây Bắc Bộ phổ biến là ít mưa và có nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là 28 ba mươi một độ.
Riêng khu Tây Bắc sẽ cao hơn.
Sau đó sang hai ngày 23 và 24.
Do tác động của không khí lạnh và rãnh thấp.
Khu vực này sẽ chuyển lạnh và có mưa nhiều hơn.
Nhiệt độ giảm mạnh khi hầu hết không quá 26 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai.
Tiếp tục duy trì nắng nhiều.
Với mức nhiệt độ là 29 ba mươi hai độ.
Vùng núi phía Tây cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Sang ngày 23, 24 xuất hiện mưa rào rải rác.
Với nhiệt độ sẽ có xuống giảm tới 3 đến 5 độ.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Duy trì mức nắng vừa phải.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Sẽ ra động trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo xuất hiện mưa rải rác.
Và nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Tại khu vực Tây Nguyên.
Mưa trái mùa duy trì từ nay cho đến 3 ngày tới.
Tập trung chủ yếu trong khoảng thời gian.
Về chiều tối và tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét.
Và gió giật mạnh.
Ban ngày trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Trong 2 ngày tới.
Và tăng lên mức 31 ba mươi bốn độ.
Trong ngày 24.
Nam Bộ cũng có mưa rông trái mùa.
Trong những ngày tới.
Tập trung về chiều tối và tối.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
Sẽ là từ 31 cho đến 34 độ.
Và sau đó tăng lên mức ba mươi hai.
đến 35 độ trong ngày 24.
Miền Đông có nơi cao hơn.